Sau gần 2 tháng, cuộc xung đột giữa Nga và Ukraine vẫn chưa có dấu hiệu lắng dịu.
Trong một thông báo đưa ra mới đây, Bộ Quốc phòng Nga đã kêu gọi các lực lượng Ukraine còn lại.
Đang bị bao vây tại một nhà máy thép ở thành phố ven biển Mariupol hạ vũ khí.
Bộ Quốc phòng Nga khẳng định sẽ đảm bảo tính mạng và an toàn nếu các lực lượng này chấp nhận đề nghị.
Và ngừng mọi hành động thù địch bắt đầu từ sáng ngày hôm nay, 17 tháng 4.
Thông báo của Bộ Quốc phòng Nga nêu rõ xét đến tình hình thảm khốc tại nhà máy luyện kim Azovstal.
Và dựa theo nguyên tắc hoàn toàn nhân đạo, lực lượng vũ trang Nga đề nghị các chiến binh.
Thuộc các tiểu đoàn chủ nghĩa dân tộc và lính đánh thuê nước ngoài, ngừng mọi hoạt động thù địch.
Và hạ vũ khí bắt đầu từ 6 giờ sáng theo giờ Moscow ngày 17 tháng.
Trước đó, Nga đã tiết lộ ước tính về con số thương vong của Ukraine.
Chỉ riêng thành phố Mariupol, Ukraine đã mất hơn 4.000 chiến binh.
Trong đó có cả lính đánh thuê nước ngoài.
Về phía Ukraine, chính quyền Kiev vẫn chưa đưa ra phản ứng nào trước tuyên bố của phía Nga.
Mường Lát. Tại chỗ thì lực lượng công an đã thu giữ một bánh heroin, 10 túi ni lông, mỗi túi có 12.000 viên ma túy tổng hợp, hồng phiến và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận đã vận chuyển thuê số ma túy nói trên.
Từ Lào về Việt Nam. Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra mở rộng.
Sau khi tông vào xe máy, nhóm người đi trên ô tô 4 chỗ xuống xe.
Dùng dao rượt chém người đàn ông đi xe máy khiến cho nạn nhân tử vong.
Công an tỉnh Bến Tre cho biết đơn vị đang điều tra vụ án giết người xảy ra trên địa bàn.
Bước đầu công an xác định nạn nhân là một người đàn ông 49 tuổi.
Trú tại thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre.
Theo thông tin từ camera của một nhà dân, khoảng 22 h ngày 14 tháng 4.
Người đàn ông chạy xe máy trên đường Đồng Văn Cống, xã Bình Phú, thành phố Bến Tre.
Thì bị một chiếc ô tô 4 chỗ màu đen tông từ phía sau.
Cú tông mạnh khiến cho xe của ông này ngã xuống đường.
Lúc này thì ba người trên xe ô tô xuống xe, trong đó hai người cầm dao lao vào chém người đàn ông.
Người đàn ông vùng chạy thì bị những người còn lại tiếp tục đuổi chém.
Gây án xong, nhóm đối tượng lên xe ô tô rời khỏi hiện trường.
Nạn nhân được người dân đưa đi cấp cứu nhưng không qua khỏi.
Lực lượng chức năng đang truy bắt những đối tượng trên.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Cạn vừa xét xử và tuyên phạt bị cáo Dương Tấn Phúc, 39 tuổi.
Trú tại phường 11 quận 3 tp hcm là quản lý khách sạn Paradise.
Có địa chỉ tại thôn Nam Đội Thân, thành phố Bắc Cạn về tội môi giới mại dâm.
Theo cáo trạng Dương.
Giữa Dương Tấn Phúc và các nhân viên nữ phục vụ massage tại một đã lập một nhóm Zalo.
Có tên là Hội Nhà Cú Đêm để quản lý, điều hành hoạt động massage và môi giới mại dâm.
Khoảng 23 h ngày chín tháng 5 năm 2021 tại cơ sở kinh doanh dịch vụ khách sạn và massage Paradise.
Phúc đã có hành vi môi giới cho hai nữ nhân viên bán dâm cho khách với số tiền 1 triệu đồng một người một lượt.
Khi hai đôi nam nữ đang thực hiện hành vi mua bán dâm tại phòng nghỉ của khách sạn.
Thì bị lực lượng công an.
Bắt quả tang.
Tại phiên tòa sơ thẩm, bị cáo Dương Tấn Phúc đã bị hội đồng xét xử tuyên phạt 40 tháng tù.
Tại phiên phúc thẩm, bị cáo không xuất trình thêm tài liệu chứng cứ để giảm nhẹ hình phạt.
Hội đồng xét xử phúc thẩm đã giữ nguyên bản án sơ thẩm.
Xử phạt bị cáo Dương Tấn Phúc 40 tháng tù về tội môi giới mại dâm.
Sau kỳ nghỉ giỗ tổ Hùng Vương là đến ngày lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Trong điều kiện dịch bệnh COVID-19 được kiểm soát tốt.
Nhu cầu di chuyển, du lịch, thăm thân của người dân bằng hàng không và đường sắt vào dịp này tăng lên nhanh chóng.
Khiến cho giá vé máy bay tăng từng ngày và hàng không đường sắt đều dự kiến tăng chuyến.
Lãnh đạo Cục Hàng không Việt Nam cho biết, dịp cao điểm nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Lượng hành khách đi đường hàng không dự kiến tăng 25 30% so với ngày thường.
Đạt khoảng 90 95% cùng kỳ năm trước.
Các hãng bay đã dự kiến bố trí gần 1.000 chuyến bay trong dịp cao điểm này.
Cục Hàng không Việt Nam cũng theo dõi hàng ngày việc mua bán vé.
Các hãng sẽ đảm bảo phục vụ đủ nhu cầu cho hành khách.
Cùng với hàng không, ngành đường sắt bên cạnh chạy hàng ngày các đôi tàu khách Bắc Nam.
Se 3, Se 4, Se 5, Se 6, Se 7, Se 8, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam tăng cường nhiều đoàn tàu.
Khách từ tp hcm và Hà Nội đến các tỉnh trong thời gian từ ngày 28 tháng 4 đến ngày 4 tháng 5.
Trong dịp cao điểm mùng 3 tháng 4 và đến mùng 1 tháng.
Ngành đường sắt vẫn duy trì chính sách giảm giá vé khứ hồi lượt về từ 5 đến 10%.
Và giảm giá cho người hưởng chính sách xã hội.
Dịp nghỉ lễ này được xem là giai đoạn vàng giúp cho ngành du lịch và doanh nghiệp lữ hành ít nhiều.
Tạo đà cho mùa du lịch hè sắp tới sau 2 năm ngủ đông để tránh dịch.
Và đến thời điểm này thì nhiều khách sạn đã kín khách đặt hàng và không những không và đang nhộn nhịp trở lại.
Thậm chí là đi du lịch nước ngoài ở các quốc gia cũng đã có kế hoạch mở cửa trở lại.
Chọn điểm đến Hạ Long trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 này, ông Đỗ Lương Phát, du khách đến từ tp hcm.
Thường chọn đặt tour từ sớm.
Hầu hết các công ty du lịch cũng đưa ra nhiều loại sản phẩm đón đầu tâm lý không còn e ngại dịch bệnh của du khách Việt hiện nay.
Nói chung là đã đi du.
Thì mình phải chấp nhận là mình giữ cái khoảng cách cho tốt. Chứ còn mình nếu mình còn băn khoăn thì mình không đi được. Đấy, cho nên nói tóm lại là năm nào cũng thế, chúng tôi ra đây ở các cái nơi du lịch của miền Bắc đây là chúng tôi đều đi hết. Theo các doanh nghiệp, nhu cầu du lịch của du khách dịp lễ 30 tháng 4 và 1 tháng 5 năm nay khá đa dạng.
Vì thời điểm này thường phù hợp với kế hoạch du lịch của nhóm khách gia đình và cả khách đoàn thể công ty.
Theo tỷ lệ tour đoàn khá cao.
Trong đó tour lẻ chiếm khoảng 40.
Là các nhóm khách gia đình, bạn bè thường ghép đoàn tour thiết kế theo yêu cầu và free.
Các địa phương đã rất sẵn sàng để chào đón về mặt cung ứng dịch vụ cũng như là sự an toàn về dịch bệnh tối đa cho các quý khách.
Và sẽ không còn những cái thủ tục về y tế gây khó khăn trong khách nội địa nữa.
Và khách du lịch nước ngoài chúng tôi cũng tin tưởng rằng từ cái dịp hè này và 30 tháng 4 này.
Là sẽ định hướng lại cho khách hàng yên tâm về một du lịch Việt Nam đã trở mình trở lại và một cú hích thật sôi động trong mùa hè này.
Dịp lễ 30 tháng 4 và mùa 1 tháng 5 được xem là giai đoạn vàng giúp ngành du lịch và doanh nghiệp lữ hành.
Ít nhiều tạo đà cho mùa du lịch hè sắp tới sau 2 năm ngủ đông tránh dịch.
Tuy nhiên, từ kinh nghiệm đón khách bùng nổ dịp Tết Nguyên đán và nghỉ lễ giỗ tổ vừa qua.
Công tác đón khách của một số địa phương cũng bộc lộ nhiều bất cập.
Có những thời điểm du khách phải dựng tạm lều để ngủ vì không thể tìm được khách sạn hay nhà nghỉ, hay là bị chặt chém với giá cao.
Chúng ta nên liên hệ với các đại lý.
Tour có uy tín để làm sao mà có được những cái xác nhận booking, xác nhận cái đặt dịch vụ của mình một cách cụ thể, chính xác.
Sau đó thì chúng ta cũng cân đối cái thời gian đi trong năm.
Hiện nay thì cũng không hẳn là những ngày lễ Tết là những ngày mà có cái ngày nghỉ nhiều.
Chúng ta có thể cân đối là đi lễ dịp này, lễ dịp khác hoặc là cái giai đoạn hè các con được nghỉ.
Chúng ta có thể kết hợp các cái ngày nghỉ ngắn ngày cũng có chương trình phù hợp, dài ngày cũng có chương trình phù hợp.
Để làm sao mà không bị quá cái tình trạng xô bồ như vậy.
Điểm mới trong dịp lễ năm nay là các tour đi du lịch nước ngoài bắt đầu được khai thác trở lại sau 2 năm ngưng vì dịch.
Ngoài các chương trình hot trong nước thì dịp 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5 và vào tháng 5, tháng
Các hãng lữ hành cũng mở lại các tuyến du lịch nước ngoài khá đa dạng, đặc biệt là tour đi Maldives.